Lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa cùng đại diện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Hội Chữ thập đỏ tỉnh và lãnh đạo huyện Như Xuân đã đến xã Thanh Quân để thăm hỏi, động viên các gia đình có người thân gặp nạn và chỉ đạo công tác tìm kiếm cứu nạn những nạn nhân còn mất tích do bị lũ quét ở xã Châu Hội.
Theo báo cáo, 10 người ở xã Thanh Quân, huyện Như Xuân đi Thác Măng, ngủ tại rừng thuộc xã Châu Hội, huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An. Khoảng 4 giờ sáng ngày 14 tháng 9, lũ quét bất ngờ ập đến cuốn trôi 7 người, 3 người thoát nạn.
Cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy hai thi thể nạn nhân, hoàn tất thủ tục liên quan, bàn giao cho gia đình tổ chức tang lễ và hỗ trợ ban đầu mỗi gia đình 7 triệu đồng.
Lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa cùng các thành viên đoàn công tác đã đến thôn Chiềng Cả Hai, xã Thanh Quân, huyện Như Xuân, ân cần thăm hỏi, động viên các gia đình có người thân gặp nạn, trao khoản hỗ trợ tới các gia đình và đề nghị chính quyền huyện, xã thực hiện đầy đủ chế độ chính sách hiện hành đối với các gia đình có người thân gặp nạn, kêu gọi cộng đồng cùng trợ giúp các gia đình sớm ổn định cuộc sống.
Đại diện cấp ủy, chính quyền, tổ chức quần chúng trong huyện Như Xuân cũng đã đến thăm động viên, hỗ trợ 6 hộ, mỗi hộ 50 kg gạo.
Hỗ trợ ban đầu cho mỗi gia đình có người thân còn mất tích 1 triệu đồng.
Sáng nay ngày 15 tháng 9, theo lãnh đạo huyện Như Xuân, hiện nay hơn 10 bộ đội biên phòng cùng hơn 100 cán bộ, nhân dân trong huyện Như Xuân cùng lực lượng xã Châu Hội, huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An đang nỗ lực tìm kiếm 5 nạn nhân còn mất tích.